Trong thời gian qua, dưới sự chỉ đạo sâu sát của lãnh đạo Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Công an thành phố luôn nêu cao trách nhiệm phối hợp với các lực lượng trên địa bàn Đà Nẵng.
Thực hiện tốt công tác tuần tra, phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, mang lại sự bình yên cho nhân dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Từ năm 2015 đến nay, Công an Đà Nẵng đã chủ động phối hợp với các lực lượng biên phòng, kiểm lâm, dân quân, dân phòng.
Lượt ca tuần tra trên địa bàn.
Qua đó, các lực lượng đã phát hiện, phối hợp bắt giữ, giải quyết 750 vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Và ngăn chặn hơn 2.800 vụ đánh nhau gây dối an ninh trật tự trên địa bàn.
Trạng tệ nạn xã hội đó mà giờ trừ là không có nữa, giờ trừ mấy chú đi đêm một đi hết là trừ yên tâm lắm.
Trừ là coi như là mình ngồi buôn bán đi là coi như là không có lo sợ chi hết.
Hàng năm và kế hoạch thường xuyên là chúng tôi tổ chức tuần tra kiểm soát.
Theo kế hoạch 8394.
Đó là hoạt động nổi hàng đêm để nhằm ngăn chặn và phát huy lực lượng của các ban ngành liên quan.
Phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự và triển khai với lực lượng là 100% quân số vào các thời điểm cao điểm.
Để nhằm đảm bảo tốt nhất cái an ninh trật tự và mang lại cái sự bình yên, cái an lành nhất cho người dân.
Để lực lượng phòng chống tội phạm trở thành một lực lượng mạnh và chủ công.
thì sự tham gia của cảnh sát một trăm mười tám
Cảnh sát giao thông, công an các phường cùng với lực lượng tuần tra phòng chống tội phạm 83.
Sẽ tạo ra quy trình tuần tra khép kín trên địa bàn nhằm bảo đảm cho sự bình yên của nhân dân.
Thì dù có lực lượng công an có triển khai bao nhiêu biện pháp đi nữa.
Cũng không thể là đấu tranh phòng chống tội phạm hết được, có hiệu quả hết được.
Chúng tôi thay mặt cho lãnh đạo công an thành phố.
Cũng mong muốn và cũng đề nghị là các cấp các ngành cũng như là đặc biệt là nhân dân.
Có sự tạo điều kiện, phối hợp, hỗ trợ, giúp đỡ cho các lực lượng làm nhiệm vụ.
Từ ở trên thành phố xuống cho đến quận, đến phường, đến xã và các lực lượng tuần tra trên đường.
Để mà coi như hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ của mình.
Bởi vì chính nhân dân là cái người hỗ trợ, cộng tác, phối hợp giúp đỡ.
Cho chúng tôi sẽ thực hiện cái công tác nó sẽ hiệu quả hơn.
Cùng với việc thực hiện có hiệu quả công tác phối hợp giữa các lực lượng trong tuần tra.
Phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Luôn được chính quyền các cấp chỉ đạo sát sao.
Phối hợp chặt chẽ giữa các sở ban ngành, lực lượng vũ trang thành phố thực hiện tốt.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu thành phố Bốn An tại Đà Nẵng.